Tăng không có thương vong. Tháng 3 năm 1974, tiểu đoàn xe tăng của Trương Công Đạo biên chế vào đội hình Trung đoàn 273, Quân đoàn 3 Tây Nguyên.
Được lệnh hành quân về Tân Cảnh, huyện Đắc Tô để chuẩn bị cho chiến dịch giải phóng miền Nam.
Đắc Tô ngày đó tuy đã được giải phóng, nhưng trên đường 14 vẫn còn cứ điểm Đắc Pét.
Hiện thuộc địa bàn huyện Đắk Glei, tỉnh Kon Tum.
Do tiểu đoàn 88 biệt động ngụy và quân lỵ Đắc Pét án ngữ chia cắt vùng giải phóng theo thế gia báo.
Sau một thời kỳ huấn luyện ở trong núi rừng Tây Nguyên thì Kon Tum thì chúng tôi được chuẩn bị là đi trinh sát để mở chiến dịch 75.
Đầu tiên là đi trinh sát thị xã Gia Nghĩa, nhưng sau đó thì do cấp trên chuyển hướng tiến công.
Cho nên là quay trở ra và bắt đầu đi trinh sát Buôn Mê Thuột.
Khi đánh Buôn Mê Thuột, với tôi là trung đội phó, đi thứ hai trong cái cánh hướng Tây Bắc.
Nhiệm vụ của trung đội tôi là vào trận địa bắn do công binh đã chuẩn bị sẵn để mà nổ súng.
Yểm trợ cho bộ binh phá cửa mở và ủng hộ cho các lực lượng xung phong.
Không may là xe đồng chí trung đội trưởng, đồng chí đó là Nguyễn Tư Chính.
Sau đồng chí đó hy sinh ở Tuy Hòa ngày 1 tháng 4 năm 75.
Thì lúc ấy là xe của trung đội trưởng bị sa lầy, thì xe tôi là vào đầu tiên là cái trận địa bắn.
Và tôi nhớ khi mà chỉ huy cho pháo thủ bắn vào đấy.
Ngay lập tức thấy xuất hiện một đoàn xe tăng của Ngụy quay đầu chạy vào phía trong thị xã.
Đồng thời một cái lực lượng đặc công của mình chạy ra ngoài xe tăng, nhảy lên xe.
Và các đồng chí đó rất là vui, có thể nói là sung sướng đến tột cùng.
Vì trước đó là các đồng chí là bị bao vây ở đấy.
Ngày hôm ấy thì chúng tôi đánh chiếm được cái khu kho Mai Hắc Đế.
Đánh chiếm được cái khu truyền thông thông tin của sư đoàn 23 bộ binh ngụy.
Đến ngày hôm sau qua trưa một chút, đang chuẩn bị ăn cơm trưa.
Thấy ông hô là có địch, tôi cùng đồng đội nhảy lên xe.
Thấy phía bên kia đồi cách khoảng chừng 300 m, 500 m gì đó, lố nhố quân ngụy.
Thế lập tức là tôi lệnh cho pháo thủ là dùng súng máy dập phá.
Và tôi thì nhảy lên, tôi cầm khẩu 12 ly 7 tôi bắn.
Thì khoảng chừng có mấy phút thôi, 2-3 phút là thấy phía bên kia là kéo cờ trắng hàng.
Và sau đó thì dưới sự yểm trợ của xe tăng mình thì bộ binh đã bắt sống được.
Cái tay đại tá tỉnh trưởng và tay đại tá sư phó sư 23.
Sau chiến dịch Buôn Ma Thuột, ông và đồng đội chia tay với xe tăng T-54 số hiệu 819.
Và sử dụng xe tăng M41, M48 của giặc bỏ lại và tiếp tục tham gia chiến đấu.
Ngày 29 tháng 4 năm 1975, khi tham gia trận đánh Cầu Bông, giải phóng Sài Gòn, thì ông bị thương.
Buôn Mê Thuột xong thì chúng tôi quay về treo ra Phú Bổn.
Thì treo reo Phú Bổn là cái đoạn.
Đường 7 mà tướng Phạm Văn Phú đã quyết định rút bỏ Tây Nguyên chạy về.
Nên dùng đường 7 để rút về miền duyên hải.
Nhưng mà bị quân ta chặn đánh cho nên là xe pháo rồi khí tài quân dụng, xe tăng bọc thép, pháo binh.
Có thể nói chúng ta thu được rất nhiều.
Đại đội được lệnh thu hồi xe tăng địch, cấp tốc dùng tốp bộ binh của xe tăng ngụy huấn luyện pháo, súng.
Trong vòng một thời gian rất ngắn thì chúng tôi được lệnh đánh Tuy Hòa.
Và đó là lần đầu tiên đơn vị của Lữ đoàn xe tăng 203 là.
Dùng xe tăng địch đánh địch.
Khi giải phóng xong thị xã Tuy Hòa thì tình hình là rất căng thẳng, là vì địch bị dồn ép và ra biển.
để chờ tàu chiến ngoài biển vào đón.
Phía bên này là sân bay Đông Tác.
Thì tôi được lệnh của anh Hưởng là đánh về sân bay Đông Tác.
Nhưng mà rất tiếc lúc ấy là phải nói là lực lượng quá mỏng.
Mỗi mình xe M41 trên xe cõng một tiểu đội bộ binh và đánh thẳng một mạch về sân bay Đông Tác.
Cũng may mắn là tinh thần của địch không còn được cao nữa, cho nên là chúng thấy xe tăng mình nã đạn pháo ở đấy thì bỏ chạy.
Xe chúng tôi là coi như giải phóng được cái sân bay Đông Tác.
Sau đó cấp rút hành quân về để giải phóng Sài Gòn, tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh.
Cái chuyến hành quân ấy là không khác gì thần tốc như là thời Quang Trung.
Hàng mấy chục cái xe tăng như vậy cứ đi, xe nào hỏng nằm lại.
Khi mà vào Bến Cát cách Củ Chi khoảng 12 đến 15 cây số thì đại đội 9 của tiểu đoàn 3 xe tăng 273 chỉ còn lại 5 xe.
Dự kiến ban đầu là đại đội này là đội hình thọc sâu chiếm Dinh Độc Lập.
Trên đường vào đánh Cầu Bông thì địch chống trả rất quyết liệt.
Cho đến ngã ba Củ Chi ấy, xe tôi bị một cái phát DKZ của địch.
Nó bắn, rất may là nó bắn sượt cái ụ chỉ huy trên xe trưởng này.
Toàn bộ kính viễn vọng bị vỡ nát.
Toàn bộ cái hệ thống xích xe tăng để chống B1 bên sườn này là bay hết.
Trên đoạn đường đấy, địch nó mới đặt các cái thùng phi đổ đầy cát đất.
Cứ đặt dích chắc này này.
Buộc xe tăng mình là cứ phải đi này.
Không thể gia tăng tốc độ được.
Đang đi như vậy thì thấy một tên đeo khẩu AR-15.
Hai bên này, chéo này, hai băng đạn, xung quanh là lựu đạn.
UF loại mà da trơn.
Trước khi đó thì chúng tôi được thông báo là chuẩn bị sẵn sàng vào là gặp biệt động Thành dẫn đường.
Cho nên là cứ nghĩ là biệt động thành.
Thế là tôi mới mở cửa.
Để tôi hỏi thì vừa đúng lúc nó vừa trèo lên.
Hỏi thế cầu bông đâu?
Thì nó nghe tiếng miền Bắc cái là nó sợ quá nó chạy.
Nó chạy thì chạy cả một trung đội, nó chạy ra cái ruộng.
Thì tôi lệnh cho đồng chí Cao Long Tân là pháo thủ quay pháo vào đấy bắn.
Tiêu diệt cái trung đội đấy.
Thế sau đó tiếp tục tiến.
Và chính vì khi mở cửa như vậy để hỏi cái thằng lính thì tôi mới bị.
Có thể là một phát đạn cối hay đạn gì đó nó trắm trúng trên tháp mà.
Trúng toàn bộ cái năm ngón tay.
Thì lúc ấy là chính thức là bị thương.
Lúc đấy khoảng chừng 10 giờ, 11 giờ ngày.
Trong suốt cuộc chiến tranh thì tôi cũng đã tham gia các chiến dịch lớn.
Mậu Thân 68, đường 9 Nam Lào, chiến dịch 71, 72, 75, giải phóng miền Nam, giải phóng Tây Nguyên.
Và đặc biệt chiến dịch Hồ Chí Minh.
Tôi cũng đã có mặt cùng với các đồng đội cho đến trận cuối cùng.
Trong suốt cuộc đời chiến đấu của tôi thì có nhiều những người bạn chiến đấu.
Trong đó có một người mà có thể nói là cũng là đồng hành với tôi khá dài.
Đó là anh Trương Công Đạo.
Lúc mà chiến tranh cũng là vào sinh ra tử.
Cũng đã góp sức mình vào cái công cuộc giải phóng miền Nam.
Thời bình rồi chúng tôi về ở gần nhau và cùng nhau hoạt động trong quỹ ở mãi tuổi 20.
Bây giờ lại tiếp tục làm cái nhiệm vụ tức là tri ân đồng đội và giúp đỡ mọi người như vậy, tôi cho rất là trân trọng.
Quỹ Mãi Mãi Tuổi 20 của chúng tôi là hoạt động trên các lĩnh vực, đi các vùng miền.
Có thể nói rằng là có những người cựu chiến binh như thế.
Đó là động viên lôi cuốn với lớp trẻ.
Và đi đâu cũng thấy rằng là cái sức hấp dẫn của những con người như vậy.
Nó lan tỏa ra và nó làm cho tôi thấy là mọi người đều thấy được cùng nhau hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Chăm nom đất nước, chăm nom xây dựng những gia đình thương binh liệt sĩ.
Đấy là cũng là một phần đóng góp vào cái công lao của mình trong công cuộc xây dựng đất nước.
Hòa Bình lập lại trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Thương mại và Dịch vụ Văn hóa.
Hiện nay, ông Trương Công Đạo vẫn tích cực tham gia công tác từ thiện và là phó giám đốc Quỹ Mãi Mãi Tuổi 20.
Tại đây, ông đã cùng những người đồng đội cũ của mình cùng nhau gây dựng nên.
Những hoạt động tình nguyện, từ thiện tới các gia đình thương binh, liệt sĩ trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Trong cái hành trình hoạt động 13 năm qua của Quỹ Mãi Mãi Tuổi 20 của chúng tôi.
Với thành phần nòng cốt là các đồng chí cựu chiến binh và thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Cũng như là thế hệ trẻ, chúng tôi cũng rất là vinh dự.
Bởi vì trong hoạt động của quỹ thì lại có một lực lượng các chiến sĩ của tăng thiết giáp.
Là những người mà đã tham gia trực tiếp vào trận đánh mở đầu cho chiến dịch giải phóng miền Nam.
Đó là trận đánh Buôn Mê Thuột.
Trong các đồng chí đó, ngoài anh hùng lực lượng vũ trang Trung tướng Đoàn Sinh Hưởng.
Cũng có đồng chí Trương Công Đạo của đại đội anh hùng.
Là một con người mà chiến đấu rất là dũng cảm trong cái tốp mà lái chiếc xe tăng đầu tiên để mở màn cho chiến dịch.
Sau đấy thì cũng bị thương, trở thành thương binh, cũng là thân nhân một gia đình liệt sĩ.
Khi mà trở về với Thái Bình, đồng chí Trương Công Đạo cũng như là các chiến sĩ khác.
Cũng đã tiếp tục đóng góp cái công sức của mình trong cái hoạt động tri ân của quỹ Mãi Tuổi 20.
Và tôi cũng có một tình thân đặc biệt với lữ đoàn xe tăng 273 anh hùng đó.
Cá nhân tôi thì cũng rất là vinh dự được Tư lệnh Binh chủng Tăng Thiết Giáp tặng theo cái kỷ niệm chương.
Trở thành một cựu chiến binh danh dự.
Vì vậy cho nên trong cái quá trình hoạt động, tôi cũng là người mà được tiếp xúc.
Được đồng hành chứng kiến tất cả các hoạt động của các anh đó.
Trong đó nhiều năm qua, anh Trương Công Đạo với tư cách là một người quyền giám đốc.
Thực ra thì là giám đốc nhưng mà cứ nhất định là không nhận.
Và đó cũng là một cái đặc trưng của các cựu chiến binh nhà mình.
Rất là khiêm tốn, muốn là cống hiến thôi chứ không muốn nhận một cái chức vụ gì.
Hiện nay là quỹ Mãi mãi của tuổi 20 đang có cái công trình nhà tình nghĩa.
Miễn phí ở nghĩa trang liệt sĩ Trường Sơn.
Thì anh Trương Công Đạo là một trong những thành viên rất là tích cực tổ chức hoạt động.
Kết hợp với kiến trúc sư cũng là những cộng tác viên tham gia với quỹ Mãi Mãi Tuổi 20.
Thì anh Trương Công Đạo bám công trường.
Hầu như là liên tục thời gian nắng mưa không quản, gian nan vất vả lắm.
Chúng tôi rất cảm phục hoạt động của các anh.
Hay là cái tháp tri ân ở trong khu đấy thì cũng đã gần đến hoàn thành.
Theo kế hoạch thì đáng lẽ là cái khu này xong rồi.
Nhưng mà vì có những khó khăn về tài chính do các đơn vị tài trợ cũng chưa được đầy đủ.
Công việc thì nó cũng bị hạn chế, gián đoạn.
Cho đến nay thì cũng chưa thực hiện được đúng cái ước nguyện của quỹ Mãi Mãi Tuổi 20 chúng tôi.
Quỹ Mãi Mãi Tuổi 20 là nơi ngôi nhà để chúng tôi gặp lại.
Những người cựu chiến binh xưa.
Trong đó thì có đồng chí Trương Quang Đạo là một người đồng đội cùng với chúng tôi.
Học cùng trường, cùng nhập ngũ và cùng tham gia chiến đấu cuộc mở màn của Buôn Ma Thuột.
Chúng tôi gặp nhau ở trong môi trường này.
Thấy rằng anh Đạo là một người cựu chiến binh.
Trong chiến tranh này là rất là dũng cảm.
Cùng với đồng đội chạy dài từ Buôn Ma Thuột về tới Sài Gòn.
Và sau này trở ra một doanh nghiệp.
Thì anh rất nhiều cái công lao đóng góp, phát huy được vai trò của người cựu chiến binh.
Và anh là một trong những người đổ rất nhiều tâm huyết vào xây dựng quỹ Mãi Mãi Tuổi 20.
Cho tới được kết quả như bây giờ.
Tính của anh Đạo là một người nghiêm khắc, rất là tận tụy ở trong công việc của mình.
Giao nhiệm vụ nào anh nó cũng rất là cố gắng hoàn thành.
Kể cả trong lúc của chiến tranh.
Một trong những việc mà rất là cảm ơn cái nghĩa cử của anh.
Tức là tấm lòng của những người mà đã ra khỏi cuộc chiến tranh rồi.
Nhưng không quên những người bạn đồng cam cộng khổ.
Và nhất là những người đã khuất.
Và để tri ân các gia đình.
Mà chăm sóc gia đình mà các bạn.
Bây giờ, khi tóc đã pha sương.
Người lính già Trương Công Đạo vẫn không quên thời khắc lịch sử đặc biệt ấy.
Ông lại nghĩ về những đồng đội không về đủ mặt trong ngày vui chiến thắng.
Họ đã hy sinh để dành phần vinh dự cho những người may mắn như ông.
Những cái dịp mà tôi đi đến các nghĩa trang liệt sĩ.
Đặc biệt là trong tháng 7 của hàng năm.
Tôi vẫn day dứt một điều.
Các cái mộ liệt sĩ chưa có tên còn quá nhiều.
Chưa kể là hàng nghìn liệt sĩ mình còn chưa được quy tập.
Thì mong muốn của tôi chỉ là nhà nước làm sao tập trung.
Nhất là bây giờ công nghệ của mình nó rất lớn rồi.
Ứng dụng nó vào, đầu tư nó vào.
Để càng ngày cái mộ chưa có tên nó càng ít đi.
Và thậm chí có những mộ có tên rồi.
Nhưng mà vì cái thông tin của mình, tập hợp của mình nó chưa tốt.
Cho nên là có thể một liệt sĩ nào đấy nằm ở một nghĩa trang X, Y, Z nào đấy.
nhưng mà gia đình cũng không biết
Cho nên cái việc sử dụng mạng, sử dụng Đài Tiếng nói Việt Nam, sử dụng kênh truyền hình.
Đặc biệt là sử dụng mạng internet để mà công bố rộng rãi các cái danh sách của các liệt sĩ ở khắp mọi miền Tổ quốc.
Là cái điều rất quan trọng.
Mà tôi thì tôi tâm ước cái đó.
Tôi cứ day dứt cái đấy.
Không hiểu tại sao mà lại đồng đội của mình hy sinh như thế.
Không có tên tuổi gì cả.
Mặc dù cuộc sống còn nhiều khó khăn.
Nhưng ông quan niệm, được sống, làm việc và cống hiến cho những đồng đội của mình.
Là niềm vui.
Giờ đây, khi có thời gian, ông lại ngồi viết nên những vần thơ về nơi mà ông từng chiến đấu.
Không còn những ký ức về bom rơi đạn lạc.
Mà trong từng vần thơ của ông, quê hương Tây Nguyên hiện lên thật đẹp và bình yên biết bao.